Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay 20 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Không khí lạnh kèm mưa ở miền Bắc kéo dài đến khi nào? Miền Bắc chuẩn bị đón nắng nóng. Cuộc sống ở nơi nóng nhất hành tinh. Thưa quý vị,
Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta, khiến nhiệt độ toàn miền giảm.
Nhiều khu vực có mưa vừa và mưa to, trời trở rét.
Liệu rằng không khí lạnh kèm mưa ở miền Bắc sẽ kéo dài đến khi nào?
Hãy cùng chúng tôi đến với những dự báo ngay sau đây.
Cụ thể, ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16 đến 19 độ.
Theo các chuyên gia khí tượng, ở thời điểm này trong năm thì các đợt rét thường không sâu và không kéo dài.
Đợt không khí lạnh này sẽ duy trì đến hết ngày mai 20 tháng 3.
Sau đó suy yếu nhanh và miền Bắc chuyển gió đông nam từ ngày 21 tháng 3.
Từ ngày 21 tháng 3, nhiệt độ ở miền Bắc lại tăng dần, có thể chỉ còn lạnh vào sáng sớm.
Tại Hà Nội, từ thứ Sáu, nhiệt độ tăng nhanh, buổi chiều lên sát 30 độ, cuối tuần còn nóng hơn.
Các tỉnh thành khác ở miền Bắc có nhiệt độ thấp hơn Hà Nội một chút.
Nhưng thời tiết nói chung khá ấm áp kèm theo nồm ẩm tái diễn.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét. Khu vực Bắc Biển Đông, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Mưa rông kèm theo các hiện tượng lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Có thể gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp, làm gãy đổ cây cối, hư hại nhà cửa, các công trình giao thông, cơ sở hạ tầng.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc.
Gió mạnh và sóng lớn trên biển có khả năng ảnh hưởng đến hoạt động của tàu thuyền và các hoạt động khác.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Tổng cục Khí tượng Thủy văn.
Nhận định rét đậm rét hại chỉ xảy ra cục bộ ở vùng núi phía Bắc trong nửa cuối tháng 3 năm 2024.
Đồng thời nắng nóng cũng sẽ gia tăng ở khu vực Tây Bắc Bộ và lan rộng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024.
Cụ thể, hiện tượng Enino sẽ suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất 75-80% từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2024.
Trên Biển Đông, ít có khả năng xuất hiện bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Cùng khoảng thời gian trên, không khí lạnh sẽ yếu dần về cường độ.
Nửa cuối tháng 3 năm 2024, rét đậm rét hại chỉ còn xuất hiện cục bộ ở vùng núi phía Bắc.
So với trung bình nhiều năm, mưa nhỏ, mưa phùn ở Bắc Bộ cũng xuất hiện nhiều hơn.
Tuy nhiên, các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh vẫn có khả năng xảy ra.
Đặc biệt, các đợt không khí lạnh ảnh hưởng đến nước ta trong thời kỳ chuyển mùa tháng.
Tây Bắc Bộ, vùng núi phía Tây thuộc Bắc Trung Bộ.
Sẽ đón nắng nóng từ nửa cuối tháng 3.
Sau đó gia tăng độ và mở rộng dần sang khu vực Bắc Trung Bộ, Bắc Bộ và Trung Trung Bộ từ tháng bốn.
Khu vực Nam Bộ được dự đoán nắng nóng sẽ tiếp tục duy trì trên khu vực miền Đông.
và mở rộng dần sang khu vực miền Tây từ nửa cuối tháng 3 đến nửa đầu tháng năm.
Nhiệt độ trung bình trên phạm vi toàn quốc giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Hai mươi bốn, phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm khoảng 1 hai độ, có nơi cao hơn.
Trong tháng 6, nhiệt độ phổ biến cao hơn từ 0,5 đến 1,5 độ.
Tháng 5 năm 2024, tổng lượng mưa thiếu hụt so với trung bình nhiều năm khoảng từ 15.
Tháng 6, tổng lượng mưa phổ biến ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ, hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
So với trung bình nhiều năm trong tháng 7 đến tháng 8 năm 2024, đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Từ nửa cuối tháng 8.
Ở Bắc Bộ và từ tháng 9 ở khu vực Trung Bộ, nắng nóng có xu hướng giảm dần.
Tại khu vực Trung Bộ, từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2024, tổng lượng mưa phổ biến xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Riêng Nam Trung Bộ phổ biến cao hơn khoảng mười năm ba mươi độ.
Trong tháng 9, tổng lượng mưa ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến cao hơn khoảng từ 15 đến 30% so với trung bình nhiều năm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, tổng lượng mưa từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2023.
2024, phổ biến sấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Ngoài nắng nóng, các chuyên gia nhận định.
Giai đoạn đầu năm, mưa trên cả nước có xu hướng thiếu hụt so với trung bình nhiều năm.
Dẫn tới xâm nhập mặn ở phía Nam gia tăng, gây ảnh hưởng đến cuộc sống và sản xuất.
Thưa quý vị, thung lũng chết, khu vực nằm giữa hai bang California và Nevada của Mỹ.
Có thời điểm đạt nhiệt độ thiêu đốt 54 độ C.
Là mức ngang bằng hoặc gần bằng nhiệt độ bên trong của một miếng bít tết.
Nơi đây được mệnh danh là nơi nóng nhất.
Hành tinh. Vậy người dân tại thung lũng chết sẽ đối mặt với khí hậu tại đây như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi khám phá ngay sau đây.
Khoảng 300 đến 400 người sống quanh năm ở thung lũng chết.
Một trong những nơi nóng nhất hành tinh với nhiệt độ cao nhất lên tới 54 độ.
Phần lớn là nhân viên của vườn quốc gia thung lũng chết, bang California và các khách sạn địa phương.
Một nhân viên thông tin của vườn quốc gia cho biết.
Hầu hết các ngày tháng 7 và tháng 8 mọi năm sẽ có cảm giác như đang đi vào lò nướng.
Khi đi ra ngoài sẽ cảm thấy hơi nóng trên da của bạn.
Suốt tháng 8, nhiệt độ ban ngày tại thung lũng vào khoảng từ 43 đến 51 độ.
Vào ban đêm, thời tiết vào khoảng từ 32 độ trở lên.
Bất chấp cái nóng, người dân vẫn làm việc, gặp gỡ, giao lưu và tập thể dục ngoài trời.
Khi cơ thể không thể thích nghi với nhiệt độ cao, con người có thể đối mặt với nguy cơ đột quỵ.
Tuy nhiên, phần lớn mọi người sẽ thích nghi sau một vài tuần.
Để quen với thời tiết nóng nực, cơ thể đổ mồ hôi nhiều hơn.
Song không khí ở thung lũng chết rất khô.
Điều đó khiến mồ hôi bay hơi nhanh và làm mát cơ thể hiệu quả hơn.
Thị trấn gần vườn quốc gia nhất, cách đó 1 giờ lái xe.
Do đó, một số trẻ em sống ở đây đi xe buýt vài tiếng đồng hồ để đến trường.
Ở đây, mọi nhà đều lắp hai loại điều hòa.
Loại điều hòa thông thường và máy làm mát không khí.
Nhưng không phải bất kỳ ai cũng dùng.
Có gia đình không bao giờ dùng điều hòa nhiệt độ, dù nhiệt kế trong nhà chỉ ở ngưỡng 35 độ.
Họ muốn tiết kiệm điện.
Người thân của những cư dân ở thung lũng chết không thích ghé thăm họ vào mùa hè.
Nên chủ yếu hàng xóm láng giềng dành thời gian quây quần bên nhau.
Ngoài ra, cộng đồng ở thung lũng chết cũng phải đối mặt với một mối đe dọa khác.
Là biến đổi khí hậu.
Trong 10 tháng nóng nhất trong lịch sử được ghi nhận đã diễn ra trong 20 năm qua.
Tháng 7 năm 2018, khu vực này đã lập kỷ lục thế giới về tháng nóng nhất từng ghi nhận.
với nhiệt độ trung bình hơn 42 độ.
Sự thay đổi nhiệt độ khiến việc kết nối mọi người trong cộng đồng.
Khó khăn hơn.
Trước đây, họ có thể tụ tập một tháng một lần để làm tiệc nướng BBQ vào ban đêm.
Nhưng năm nay, nhiệt độ cao hơn nên 4 đến 5 tháng các cư dân mới có thể tụ họp một lần.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền.
Trong đêm nay và ngày mai 20 tháng 3.
Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời chuyển rét.
Trung Bộ, nhiều mây, phía Bắc ngày có mưa rào và rải rác có dông.
cục bộ có mưa to, đêm có mưa rải rác.
Phía Bắc trời chuyển rét, phía Nam sáng và đêm trời lạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Riêng miền Đông nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa to, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 23 đến 26 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa rào và rải rác có rông.
cục bộ có mưa to, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trời chuyển rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ.
vùng núi từ 13 đến 15 độ, có nơi dưới 11 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 21 độ, có nơi dưới 19 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiều mây, phía Bắc ngày có mưa rào và rải rác có rông.
cục bộ có mưa to, đêm có mưa rải rác.
Phía Nam, sáng có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Chiều và đêm có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Bắc trời chuyển rét, phía Nam sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 16 đến 19 độ, phía Nam từ 20 đến 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 20 đến 23 độ, phía Nam từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, phía Bắc sáng có mưa vài nơi, chiều và đêm có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Phía Nam ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió đông.

Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, phía Nam có nơi trên 24 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 28 đến 31 độ, phía Nam từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh. Quần đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động. Thưa quý vị, đến đây thời lượng chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh.
gió đông bắc mạnh cấp năm có lúc cấp sáu giờ cấp bảy
sóng biển cao từ một năm đến hai năm m